Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian qua, lực lượng bộ đội biên phòng Sơn La đã khắc phục nhiều khó khăn để hoàn thành công việc.
Nhờ đó, khu vực biên giới của tỉnh Sơn La luôn bảo đảm an ninh, an toàn.
Đây là một trong bốn chốt kiểm soát cố định của đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La, được triển khai từ đầu năm 2020 sau khi xuất hiện dịch bệnh COVID-19.
Do điều kiện khó khăn nhưng hàng ngày, nhóm 4 cán bộ đóng tại chốt kiểm soát bản Púng, xã Triềng Khương.
Vẫn đều đặn thực hiện nhiệm vụ được giao. Đi từng ngõ, gõ từng nhà với quần chúng nhân dân về tuyên truyền về công tác phòng chống dịch.
Thực hiện nhiệm vụ kép, vừa tổ chức các phương án bảo vệ chủ quyền an ninh.
Vừa đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên tuyến biên giới.
Đồn biên phòng phối hợp với các lực lượng của địa phương như trạm y tế.
Dân quân các bản tổ chức tuần tra thường xuyên, kiểm soát chặt chẽ biên giới. Tuần tra kiểm soát 24/24 và bảo vệ, phối hợp với các cơ quan đơn vị là triển khai làm tốt công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở trên địa bàn.
Trong điều kiện còn nhiều khó khăn, nhưng lực lượng biên phòng Sơn La luôn nỗ lực khắc phục.
Để làm tốt nhiệm vụ được giao trên tuyến biên giới.
Nhờ đó, góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Và bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.